Nhằm ngăn ngừa dịch viêm phổi lây lan, nhiều khu vực cấp tỉnh ở Trung Quốc đã kích hoạt ứng phó khẩn cấp mức độ cao.
Từ ngày hôm nay, ngày 27 tháng 1, Trung Quốc cấm các chuyến đi du lịch nước ngoài theo nhóm.
Trước đó, nước này đã có lệnh cấm tổ chức tour du lịch nội địa.
Bộ Văn hóa và Du lịch Trung Quốc đã yêu cầu tất cả các văn phòng và công ty du lịch ngừng bán tour du lịch theo nhóm ra nước ngoài.
Ngừng tiếp nhận đặt phòng khách sạn.
Quy định này được đưa ra đúng vào thời điểm Tết Nguyên đán.
Kỳ nghỉ lớn ở Trung Quốc với hàng trăm triệu người Trung Quốc đi du lịch nội địa hoặc ra nước ngoài.
Sự khác biệt rõ ràng nhất cho lễ hội mùa xuân năm nay là sự viếng thăm của người thân.
Tôi có một gia đình lớn và chúng tôi muốn đến thăm nhau trong dịp Tết.
Nhưng năm nay, bà tôi đã nói với tất cả người thân rằng không cần phải đến thăm để chúc mừng năm mới nữa.
Và chúng tôi đã quyết định không đi chơi.
Tất cả chúng tôi đã hủy kế hoạch năm mới vì dịch viêm phổi.
Trong kỳ nghỉ Tết này, khách du lịch Trung Quốc đã đặt chuyến bay tới
Ở hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, theo Hiệp hội Du lịch Trung Quốc.
Các tour đang diễn ra vẫn được tiếp tục nhưng phải giám sát chặt chẽ sức khỏe của hành khách.
Biện pháp này có thể được nhiều nước hoan nghênh giữa lúc có nhiều tranh cãi về việc đón tiếp du khách Trung Quốc.
Trong cơn bão dịch viêm phổi do virus corona gây ra.